Lãnh đạo đảng Likud của Israel, ông Benjamin Netanyahu, đã được Tổng thống Israel Isaac Herzog chỉ định đứng ra đàm phán với các đảng chính trị khác để thành lập chính phủ dựa trên kết quả bầu cử ngày 1 tháng 11 vừa qua.
Kết quả bầu cử hôm 1 tháng 11 đã mang lại cho phe cánh hữu của ông Netanyahu tổng cộng là 64 trên 120 ghế trong Quốc hội, vượt mức quá bán cần thiết để đứng ra thành lập chính phủ.
Theo quy định, ông Netanyahu có 4 tuần để đàm phán với các đảng khác, sau đó có thể gia hạn thêm 2 tuần.
Các vấn đề tranh cãi nhất bao gồm một số ghế bộ trưởng, thời hạn thông qua ngân sách chính phủ, hủy bỏ một số chính sách tôn giáo của chính phủ tiền nhiệm.
Một số nguồn tin nhận định các vị trí bộ trưởng quốc phòng, an ninh, tư pháp nếu thuộc về các đảng cực hữu có thể dẫn đến nhiều thay đổi về chính sách ở Israel.